Quý vị, theo các đồng chí cảnh sát 113 cho biết thì trong sáng ngày hôm nay, từ cái số điện thoại này đã gọi đến đây chọc phá lực lượng cảnh sát 113 từ 20 đến 30 cuộc gọi. Việc các đối tượng có hành vi thường xuyên gọi điện chọc phá các số điện thoại khẩn cấp 113, 114 như thế này cần phải xử lý nghiêm vì cản trở hoạt động nghiệp vụ.
Tuy nhiên, việc xử lý vẫn dừng lại ở việc xử phạt vi phạm hành chính.
Vì vậy, cơ quan chức năng cần có hình thức răn đe mạnh hơn nữa đối với các hành vi này và tuyên truyền nâng cao ý thức người dân.
Về những tác hại của việc gọi điện báo tin giả, gây dối tới những số điện thoại khẩn cấp.